Tàu hải quân HMAS Ballarat của Hải quân Hoàng gia Úc đã cập cảng Tiên Sa, bắt đầu chuyến thăm thành phố Đà Nẵng trong 5 ngày.
Tàu Hải quân Hoàng gia Úc chở theo 188 sĩ quan và thủy thủ do Trung tá David London dẫn đầu.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, từ ngày 4 đến ngày 8 tháng 6, các sĩ quan và thủy thủ đoàn sẽ cùng với tàu Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Tham gia các hoạt động trao đổi về chuyên môn, tham gia giao lưu thể thao với cán bộ, chiến sĩ lữ đoàn.
172, tham quan các danh lam thắng cảnh trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tàu Ballarat thuộc Hải quân Hoàng gia Úc là tàu hộ vệ trang bị tên lửa tự dẫn, có chức năng phòng không, chống ngầm và tác chiến mặt nước.
Tàu có trọng lượng rẽ nước 3.600 tấn, dài 118 mét và được trang bị hệ thống vũ khí hiện đại gồm tên lửa đối không.
Tên lửa chống tàu, 6 ống phóng ngư lôi và pháo chính MK45 127 ly.
Đây là tàu thứ 23 của Hải quân Hoàng gia Úc đến thăm thiện chí Việt Nam kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ quốc phòng.